Tại Bộ Y tế, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã họp dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo, thảo luận về cụ thể hóa, chi tiết hóa những nội dung liên quan đến công tác chống dịch.
Và từng bước trở lại hoạt động sản xuất kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, một vấn đề mà các thành viên ban chỉ đạo đặc biệt lưu ý đó là nguy cơ dịch bệnh vẫn còn hiện hữu.
Việc bùng phát ca nhiễm trong cộng đồng là hoàn toàn có thể xảy ra, người dân tuyệt đối không được chủ quan.
Hiện trên thế giới, mỗi ngày vẫn ghi nhận khoảng 50.000 người nhiễm mới, 5.000 người tử vong.
Nhiều nơi tưởng chừng đã kiểm soát được tình hình, nhưng dịch bệnh đã bùng phát trở lại.
Bài học tại một số quốc gia châu Á như Hàn Quốc, Nhật Bản, Singapore cho thấy làn sóng thứ hai xâm nhập.
Tồn tại và phát triển trong một cộng đồng không được biết tới cho đến khi bùng phát.
Bên cạnh đó, virus SARS-CoV-2 rất biến ảo, nhiều người nhiễm không có triệu chứng.
Nhiều người có thời gian.